Hướng tới kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, các tỉnh, thành phố trên cả nước đã có những hoạt động tri ân, thăm hỏi các đối tượng chính sách, gia đình có công với cách mạng, thể hiện nghĩa cử truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc.
Tỉnh Ninh Bình đã trao gần 30 phần quà tặng cho các gia đình chính sách, người có công trên địa bàn với tổng số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Đồng thời, địa phương tổ chức dâng hương và thắp nến tri ân tại các nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn tỉnh.
Tại khu vực Tây Nguyên, tỉnh Kon Tum và Đắk Lắk cũng có những hoạt động ý nghĩa thiết thực đối với bà mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình liệt sĩ, thương bệnh binh như thăm hỏi, tặng quà, trao tặng các mô hình phát triển kinh tế, hỗ trợ xây dựng hệ thống nước sinh hoạt, sửa chữa, nâng cấp nhà ở.